Trong đêm qua ngày 15 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đi kiểm tra công tác trực Tết.
Và chúc Tết tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tết Nguyên đán là dịp mà người lao động của nhiều ngành nghề được nghỉ ngơi, sum họp bên gia đình.
Thế nhưng với các cán bộ nhân viên y tế, những ngày Tết lại hiếm khi được thảnh thơi.
Và chuyện đón giao thừa trong bệnh viện đã trở nên rất bình thường.
Để động viên tinh thần các y bác sĩ cùng những bệnh nhân phải ở lại bệnh viện dịp Tết.
Trước thời khắc giao thừa, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã tới thăm kiểm tra công tác trực Tết.
Và chúc Tết các y bác sĩ trực đêm giao thừa tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến chỉ đạo các bệnh viện trong dịp Tết cần cố gắng tối đa.
Không để người bệnh phàn nàn, trang bị đầy đủ thuốc men, dược phẩm.
Bảo đảm luôn sẵn sàng cấp cứu người bệnh kịp thời.
Ngoài ra do những ngày Tết không có đầy đủ nhân lực như ngày thường.
Các bệnh viện cần bố trí các ca trực hợp lý để có sự phối hợp tốt nhất.
Nhân dịp này, Bộ trưởng cũng đã thăm hỏi và tặng quà cho những bệnh nhân ở lại bệnh viện điều trị.
Và những em bé mới sinh ra đời trước thời khắc giao thừa.